Chỉ còn 2 ngày nữa, thành phố Hồ Chí Minh chính thức bước vào giai đoạn bình thường mới.
Trước vấn đề bức thiết này, Thủ tướng giao Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long phối hợp với Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Võ Minh Lương.
Nghiên cứu quy định riêng cho tp hcm mở cửa kinh tế.
Vừa qua, Văn phòng Chính phủ có công văn về việc nghiên cứu đề xuất áp dụng quy định riêng.
Với việc mở cửa nền kinh tế theo kiến nghị của tp hcm.
Công văn được gửi tới Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long và Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Võ Minh Lương.
Tổ trưởng tổ công tác đặc biệt của Chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ trưởng Y tế phối hợp với Thứ trưởng Quốc phòng Võ Minh Lương nghiên cứu.
Đề xuất cụ thể và báo cáo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trước đó, ngày 24 tháng 9, Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi ký công văn gửi Thủ tướng xin ý kiến.
Áp dụng quy định riêng về mở cửa nền kinh tế.
Theo đó, tp hcm khẳng định đánh giá rất cao nỗ lực xây dựng hướng dẫn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, với điều kiện đặc thù, Tp hcm đề nghị Thủ tướng xem xét cho phép thành phố áp dụng.
Theo quy định riêng do Thủ tướng quyết định để mở cửa nền kinh tế.
Tp hcm sẽ phối hợp cơ quan chức năng nghiên cứu báo cáo Thủ tướng.
Thành phố cũng đề nghị chính phủ quan tâm ưu tiên vaccine cho tp hcm và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Để sớm đạt độ bao phủ theo quy định của hướng dẫn.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 ngày 25 tháng 9.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long đã trình bày dự thảo hướng dẫn tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, hướng dẫn có 3 chỉ số bắt buộc và yêu cầu đánh giá, gồm.
Ít nhất 80 người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine.
Phòng covid mười chín, 100% trạm y tế xã phường thị trấn có oxy y tế.
Và 100% số xã có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động và tổ chăm sóc người mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Các tỉnh thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín theo mô hình tháp ba tầng.
Bảo đảm tối thiểu 2 số giường hồi sức cấp cứu ICU trên tổng số ca bệnh.
Theo dự báo tình hình dịch tại địa phương có cấp độ 4 tại các cơ sở y tế của tỉnh thành phố.
Hai chỉ số phân loại cấp độ dịch gồm có số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân một tuần.
Và tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Mức đánh giá nguy cơ và cấp độ áp dụng gồm 4 cấp.
Cấp 1 nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Cấp 4 nguy cơ rất cao tương ứng với màu đỏ.
Theo đó thì chỉ số bắt buộc áp dụng nếu không đạt được chỉ số trên 80.
Người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phải tăng lên một cấp độ dịch.
Trừ khi đang ở cấp độ 4 hoặc địa bàn không có ca mắc.
Cụ thể, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn có trả lời chính thức về một số nội dung.
Liên quan đến vấn đề giá xét nghiệm nhanh kháng nguyên rất khác nhau được phản ánh gần đây.
Thứ trưởng thông tin đến nay Bộ Y tế chưa mua sắm test kháng nguyên nhanh.
Thay vào đó, các đơn vị địa phương thực hiện việc mua sắm đấu thầu theo quy định.
Trên phương châm 4 tại chỗ.
Tuy nhiên, theo tôi được biết.
Các đơn vị chủ yếu sử dụng test tài trợ như thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi được tài trợ 10 triệu test.
Ngay như Bộ Y tế cũng được như tổ chức quốc tế và các đơn vị tài trợ hơn 10 triệu test để phân bổ.
Thứ trưởng nói.
Theo ông, Bộ Y tế đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị, địa phương mua sắm sinh phẩm xét nghiệm.
Đúng quy định hiện hành và xử lý vi phạm nghiêm với hành vi lợi dụng đấu thầu.
Mua sắm để tham nhũng hưởng lợi.
Đối với quản lý giá các loại sinh phẩm xét nghiệm.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị công khai giá trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Tính đến nay, Bộ đã cấp phép cho 97 test xét nghiệm SARS cov hai.
Trong đó 35 test xét nghiệm real time PCR, 39 test xét nghiệm kháng nguyên.
Test nhanh và 6 test chạy cùng máy xét nghiệm.
Test xét nghiệm kháng thể, 4 test nhanh và 19 test chạy máy.
Về việc tính giá xét nghiệm đối với các cơ sở y tế công lập.
Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu tính giá xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Căn cứ vào thực thanh thực chi.
Cụ thể là giá được tính toán dựa vào giá kit test, chi phí vật tư tiêu hao liên quan.
Việc thanh toán theo kết quả đấu thầu mua sắm được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Trên cơ sở quy định của luật đấu thầu.
Đồng thời, Bộ Y tế đã có văn bản hướng dẫn về mức giá của gộp mẫu.
Để giảm chi phí xét nghiệm, đặc biệt là cho các doanh nghiệp.
Để quản lý giá xét nghiệm nhanh kháng nguyên trong thời gian tới.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế đã trình Chính phủ nghị định về quản lý trang thiết bị y tế.
Bao gồm test xét nghiệm, trong đó yêu cầu các đơn vị phải kê khai giá.
Nhằm công khai, minh bạch trong mua sắm đấu thầu.
Đồng thời tổng hợp ý kiến đề nghị đưa test xét nghiệm COVID-19 vào mặt hàng bình ổn giá.
Bởi hiện nay mặt hàng này chưa được quy định trong luật.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị cung cấp sinh phẩm xét nghiệm hàng tuần.
Cập nhật giá lên cổng công khai giá dịch vụ y tế để đảm bảo tính công khai.
Minh bạch, tạo điều kiện cho các đơn vị đăng ký, tạo giá cạnh tranh.
Các đơn vị địa phương cũng cần tăng cường công tác giám sát, kiểm tra chặt chẽ.
Việc đấu thầu mua sắm sinh phẩm xét nghiệm, kiểm tra thanh tra cơ sở y tế.
Cung cấp dịch vụ xét nghiệm, xử lý nghiêm trường hợp vi phạm.
Trước đó, phát biểu tại hội nghị trực tuyến của Thủ tướng với cộng đồng doanh nghiệp.
Và các địa phương hôm 26 tháng 9, ông Đặng Hồng Anh, Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Chủ tịch Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam cho biết, qua tìm hiểu.
Có những đơn vị bán bộ kit test nhanh COVID-19 chỉ khoảng 1,5 đô la.
Theo ông, nếu chính phủ cử bộ phận liên hệ trực tiếp với các đơn vị ở nước ngoài.
Với số lượng mua lên đến 100 triệu test, giá bán sẽ chỉ còn khoảng 1 đô la, dưới 25.000 đồng một test.
Tính chi phí về đến Việt Nam, kể cả tiền kho bãi và các chi phí khác.
Mỗi test giá cũng chỉ khoảng 50.000 đồng.
Trong khi đó, các địa phương đang đấu thầu khoảng 60 70 nghìn đồng một test, dẫn đến rất lãng phí tiền của.
Nếu mua được giá gốc với số lượng lớn có thể tiết kiệm cho ngân sách hàng tỷ đồng.
Và có rất nhiều câu hỏi được gửi về cho chương trình liên quan đến người ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau ngày 30 tháng 9.
Làm việc với tổ công tác đặc biệt của chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì.
Lãnh đạo các tỉnh thành miền Nam và Tây Nguyên thống nhất kiến nghị.
Tiếp tục giữ cơ chế kiểm soát người ra vào, đi lại, không để dân từ tp hcm.
Đồng Nai, Bình Dương, Long An tự phát về các địa phương sau ngày 30 tháng 9.
Như vậy, không được tự phát rời tp hcm, Bình Dương sau ngày 30 tháng 9.
Là quy định được áp dụng sau 30 tháng 9.
Dự kiến sau ngày 30 tháng 9, việc đi lại giữa tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Với các địa phương khác sẽ vẫn được kiểm soát chặt chẽ để tránh dịch bệnh lây lan.
Tại cuộc họp, đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Đồng Nai, Bình Dương và Long An cho biết bốn địa phương này đã từng bước kiểm soát dịch bệnh.
Mở lại các hoạt động sản xuất an toàn, đại diện cả bốn địa phương mong muốn đón công nhân.
Ở các tỉnh trở lại làm việc, đồng thời đề nghị người dân đang ở tại các địa phương.
Tiếp tục ở lại, không tự phát về quê.
Chính quyền các địa phương sẽ đảm bảo an sinh xã hội, tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Và sớm khôi phục sản xuất để bà con có việc làm.
Thời gian qua giữa bốn địa phương và các tỉnh, thành phố khác phối hợp chặt chẽ.
Để đưa đón người dân về quê an toàn có kiểm soát.
Tuy nhiên, có một bộ phận người dân về tự phát trong khi tỷ lệ tiêm vaccine.
Ở nhiều tỉnh còn thấp, lực lượng y tế mỏng nên rất khó kiểm soát.
Theo Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước Nguyễn Mạnh Cường, bình quân mỗi ngày có khoảng 4.000 lái xe.
Ra vào tỉnh Bình Phước. Trong vài ngày qua đã phát hiện hơn 60 ca mắc COVID-19.
Nếu cho người dân từ tp hcm và các tỉnh còn phức tạp về dịch bệnh đi lại tự do.
Bình Phước có nguy cơ từ vùng xanh trở thành vùng đỏ sau 2 đến 3 tuần.
Bí thư tỉnh Cà Mau Nguyễn Tiến Hải nói rằng, hàng ngày vẫn có nhiều trường hợp.
Từ tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương và Long An tự phát trở về quê.
Gây khó khăn cho việc kiểm soát dịch.
Năng lực của Cà Mau trong việc tiếp nhận, cách ly và chăm sóc y tế kém hơn so với nhiều tỉnh khác.
Đến nay, Cà Mau mới có 13% dân số được tiêm mũi 1, khoảng 5,2% dân số được tiêm mũi 2.
Nếu người dân tự phát về quê sẽ có nguy cơ lây lan.
Dịch trong cộng đồng.
Vì vậy, Cà Mau kiến nghị chính phủ không cho người dân về tự phát.
Người dân muốn trở về phải được tổ chức đưa đón và căn cứ năng lực tiếp nhận của địa phương.
Tại cuộc họp, lãnh đạo hầu hết các địa phương cũng thống nhất kiến nghị chính phủ.
Có chỉ thị yêu cầu sau ngày 30 tháng 9.
Tp hcm, Long An, Bình Dương, Đồng Nai vẫn giữ nguyên các biện pháp kiểm soát như hiện nay.
Không để người dân từ bốn tỉnh thành phố này tự phát đi về các địa phương.
Nguyên tắc nới lỏng dần bên trong nhưng vẫn kiểm soát chặt chẽ việc đi lại với các tỉnh bên ngoài.
Riêng tp hcm, Long An, Bình Dương, Đồng Nai đã có tỷ lệ tiêm vaccine cao.
Được phép nới lỏng cho người dân đi lại trong bốn tỉnh thành phố.
Với những trường hợp thật sự phải về quê, tp hcm, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương khác tổ chức đưa bà con về chú đáo, có kiểm soát.
Theo Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng, hiện có khoảng 3,5 triệu người từ các tỉnh thành trong cả nước.
Đến làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Long An, Bình Dương, Đồng Nai trong đó có 2,1 triệu người đang có nguyện vọng về quê.
Lãnh đạo Bộ Công an đề nghị Thủ tướng chỉ đạo Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Quán triệt huy động hệ thống chính trị cơ sở, nắm chắc từng người dân có nguyện vọng về quê để vận động ở lại.
Khi người dân ở lại phải cam kết tiêm vaccine.
Trong khi đó, họ được miễn giảm tiền nhà trọ, chi phí sinh hoạt và hỗ trợ tìm việc làm.
Nếu người dân đã ra đường tập trung ở các chốt.
Thì kiên quyết vận động trở về, không để người dân tự do đi lại.
Trường hợp người dân tập trung đông tại các điểm chốt kiểm soát.
Cơ quan chức năng không xử lý cứng nhắc dẫn đến sự đối đầu không cần thiết.
Ngoài ra các địa phương cũng cần có tiêu chí kế hoạch đón công dân về.
Trong đó ưu tiên giải quyết cho người già, phụ nữ có thai, trẻ em, người yếu thế.
Đề nghị ưu tiên tiêm chủng lái xe liên tỉnh.
Theo đại diện của Bộ Y tế, thời gian qua vaccine COVID-19 được ưu tiên phân bổ cho các địa phương.
Có diễn biến dịch phức tạp như tp hcm, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Nhiều địa phương khác do không được ưu tiên nên tỷ lệ tiêm vaccine trong dân còn thấp.
Do đó, sau ngày 30 tháng 9, việc đi lại của người dân từ tp hcm, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Về các tỉnh thành khác vẫn phải kiểm soát để phòng tránh dịch bệnh lây lan.
Lãnh đạo Cà Mau đề nghị các địa phương cần ưu tiên tiêm đủ vaccine cho tất cả các lái xe liên tỉnh.
Vì đây là nhóm nguy cơ.